hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nước bị tuyên truyền một cách sai lệch khiến cư dân mạng vô cùng bức xúc. Một thiếu sót không thể chấp nhận được. Thật cẩu thả và đáng trách. Đăng thế này là sai chủ quyền Việt Nam, chủ quyền dân tộc rồi. Tại sao lại tái diễn những vi phạm như thế này, không thể chấp nhận được sự thiếu ý thức, thiếu trách nhiệm với chủ quyền quốc gia. Thật không thể hiểu nổi, từ bé đã học Trường Sa, Hoàng Sa là của Việt Nam mà đến bây giờ nhiều doanh nghiệp vẫn đăng sai lệch như thế này. Đó là phản ứng của đông đảo cư dân mạng khi phát hiện bản đồ trên ứng dụng của Grab tại Việt Nam thể hiện thông tin sai lệch về chủ quyền biển đảo tại Biển Đông.
Không chỉ có trường hợp của Grab, một thương hiệu thời trang của Việt Nam cũng bị phát hiện đăng tải một bài viết trên website và fanpage của công ty có hình ảnh bản đồ thiếu hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Còn trước đó ít ngày, một giải bơi quốc tế tổ chức tại Khánh Hòa đã bị xử phạt 25 triệu đồng vì thông tin sai về quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Giải bơi này sau đó đã bị dừng tổ chức. Liên tiếp nhiều vụ việc xảy ra làm ảnh hưởng không nhỏ đến quyền chủ quyền của Việt Nam, khiến cư dân mạng hết sức bức xúc.
Gì thì gì chứ quên hai quần đảo thì không thể chấp nhận được, nó phải ở trong tiềm thức, không thể nào quên.
Quên sao được, máu xương cha ông gìn giữ đấy.
Chủ quyền quốc gia mà lại làm sai lệch như vậy, không thể chấp nhận được.

Lỗi này là lỗi vô trách nhiệm của công dân với chủ quyền quê hương đất nước và đáng bị lên án hơn bao giờ hết.
Hiện các công ty doanh nghiệp đều đã có văn bản gửi lời xin lỗi và cho biết đã lập tức rà soát toàn bộ nội dung liên quan và thừa nhận đã để xảy ra sai sót.
Theo cư dân mạng, đây không phải là lần đầu tiên các doanh nghiệp đăng tải hình ảnh bản đồ Việt Nam không đúng chủ quyền.
Dù đây là lỗi vô ý, cư dân mạng cũng đề nghị cơ quan chức năng phải áp dụng những biện pháp xử lý mạnh tay nhằm mang tính chất răn đe, tránh để tình trạng tương tự xảy ra.
Cần phải mạnh tay xử phạt những tổ chức cá nhân làm sai để răn đe.
Vi phạm pháp luật Việt Nam phải xử lý thật mạnh tay.
Phạt hành chính nhẹ quá, đề nghị tăng mức phạt, bổ sung hình phạt khác ngoài phạt hành chính.
Cứ rút giấy phép dự kiến.
phạt nặng cho doanh nghiệp nhớ
Phạt nặng và cho dừng việc tổ chức là đúng lắm.
Liên quan tới chủ quyền biển đảo là phải rõ ràng, minh bạch và phạt nặng.
Cũng theo cư dân mạng, các doanh nghiệp cần cân nhắc, kiểm tra, rà soát kỹ lưỡng các nội dung trước khi đăng tải lên mạng xã hội để tránh gây dư luận xấu.
Qua những sự việc liên tiếp xảy ra, cư dân mạng lại tiếp tục khẳng định mạnh mẽ chủ quyền dân tộc, đặc biệt là chủ quyền của Việt Nam với hai quần đảo Hoàng Sa.
Và Trường Sa.
Hoàng Sa Trường Sa là của Việt Nam, không ai có thể chối cãi được.
Là người Việt Nam hay bất cứ đơn vị nào kinh doanh tại Việt Nam đều phải biết tôn trọng chủ quyền của nước Việt Nam.
Sông núi nước Nam vua Nam ở, danh danh định phận ở sách trời.
Hoàng Sa Trường Sa luôn là một phần máu thịt của Việt Nam không thể tách rời.
Với mỗi cư dân mạng, sự khẳng định ấy chính là ý thức bảo vệ chủ quyền quốc gia, là tinh thần yêu nước và lòng tự hào dân tộc.